Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, một trong những biện pháp được đưa ra đó chính là xét nghiệm PCR để phát hiện người nhiễm sớm nhất.
Tuy nhiên, thực tế phương pháp này vẫn chưa thể khẳng định là bệnh nhân có dương tính hay không trong một lần xét nghiệm.
Vì vậy, người dân trong diện được yêu cầu tự cách ly cũng không nên chủ quan.
Bệnh nhân 82 là F1 của bệnh nhân 447 làm cùng cửa hàng pizza với bệnh nhân này.
Phải đến lần thứ ba được xét nghiệm pcr, bệnh nhân mới được phát hiện dương tính.
Trước đó, hai lần xét nghiệm tại Trung tâm Y tế quận Bắc Từ Liêm và Bệnh viện Thanh Nhàn đều có kết quả âm tính.
Lý giải cho điều này, các chuyên gia cho rằng có nhiều nguyên nhân.